Các địa phương cũng điều tra, xác định các địa bàn, các điểm có nguy cơ cao xảy ra việc ném đá vào xe khách, xe tải và các hành vi phạm tội khác để tổ chức lực lượng mật phục, phát hiện và xử lý kịp thời.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.